Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của hình thế gây mưa trên cao nên trong 3 ngày tới mưa có xu hướng gia tăng.
Từ chiều tối 19 tháng 5, mưa xảy ra diện rộng, cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ sạt lở đất đá vùng đồi núi, ngập úng cục bộ vùng trũng thấp.
Do mưa tăng nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần, thời tiết mát mẻ.
Tương tự tại khu vực Tây Bắc Bộ có mưa rào và rông trong 3 ngày.
Tới, thời điểm có mưa tập trung xảy ra vào chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng những hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể đi kèm như sấm sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có nguy cơ xảy ra sẽ gây ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Thời tiết miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới chưa có quá nhiều biến động.
Những cơn mưa rông chủ yếu xuất hiện vài nơi, tiết trời chủ đạo vẫn là ngày nắng.
Sau đó từ 20 tháng 5, mưa sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Cục bộ có mưa to, với nhiệt độ theo đó cũng sẽ giảm dần.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ổn định trong những ngày tới.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối mưa xảy ra vài nơi, dù lượng và diện mưa không lớn.
Song người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật trong cơn dông.
Trong 3 ngày tới tại khu vực Tây Nguyên chủ yếu có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa to. Người dân chú ý trong cơn dông có thể xảy ra các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan gây ra nguy hiểm.
Còn ban ngày trời nắng với nhiệt độ trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rào và dông trong những ngày tới.
Đặc biệt là từ khoảng ngày 20 tháng 5, mưa sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Đáng lưu ý, mưa rông chuyển mùa thường kèm theo những hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm tiềm ẩn như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới ngưỡng 35 độ.